Một trong những thanh niên rất năng động của thôn trong công tác khởi nghiệp, xây dựng kinh tế trên chính mảnh đất quê hương. Được hỗ trợ cho vay từ chương trình cho vay vốn từ Quỹ Quốc gia về việc làm với mức vay 100 triệu cho hai lao động, gia đình đã tập trung vốn xây dựng gia trại tổng hợp nuôi ong, nuôi cá, trồng rừng, trồng quả thanh long, tạo ra giá trị kinh tế cho gia đình. Bình quân trong 2 năm trở lại đây, thu nhập từ trang trại tổng hợp của anh khoảng từ 400 đến 500 triệu đồng một năm.
Ngoài ra, trang trại của anh còn giúp giải quyết việc làm thường xuyên từ 5 đến 7 lao động hàng năm. Trước đây thì tôi học trung cấp điện, nhưng mà tôi đi làm được lấy 3 năm xong, từ lúc lấy vợ về là cái nguồn vốn là chủ yếu gia đình tự đầu tư. Và sau 2 năm gần đây thì tôi muốn đẩy.
Anh Quảng là một trong số những thanh niên tại xã Thanh Tâm thông qua tổ chức đoàn để vay vốn từ Quỹ Quốc gia về việc làm.
Mọi thủ tục giải quyết cho vay diễn ra thuận lợi, nhanh chóng, kịp thời.
Trong cái giai đoạn 2016-2018 thì Đoàn Thanh niên huyện Thạch Thành đã phối hợp chặt chẽ với lại là Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện.
Để rà soát cũng như là giải ngân cái nguồn vốn vay giải quyết việc làm.
Cho các đồng chí đoàn viên thanh niên trên địa bàn.
Tính đến thời điểm hiện tại bây giờ thì tổng cái số vốn đã được giải ngân là gần 2 tỷ đồng.
Qua đấy giải quyết rất nhiều các vấn đề việc làm cũng như ổn định việc làm cho đoàn viên thanh niên trên địa bàn huyện.
Từ năm 2016 đến thời điểm 31 tháng 10 năm 2018.
Tại đơn vị thì cũng tiến hành cho vay là trên 5 tỷ đồng và giải quyết được cho hơn 200 lao động. Có.
Có nhu cầu để giải quyết việc làm.
Thì trong 224 lao động này thì cơ bản thì đã tạo được cái việc làm và duy trì việc làm ổn định. Thứ hai nữa là.
Trong đó thì có một số lao động giải quyết được cái nhu cầu về vốn phát triển sản xuất và vươn lên.
Có cái doanh thu rất là lớn, tạo được nhiều cái thu hút được nhiều lao động.
Thạch Thành là một huyện miền núi của tỉnh Thanh Hóa, tỷ lệ hộ nghèo thấp.
Tuy nhiên, lực lượng lao động trẻ chiếm đến 80%, nhu cầu vay để làm kinh tế gia đình và giải quyết việc làm tại chỗ tương đối cao.
Song thực tế nguồn vốn từ Quỹ quốc gia về việc làm còn đang hạn chế.
Trong hai năm 2016, 2017, đơn vị không được bổ sung nguồn vốn.
Năm 2018 được bổ sung 2 tỷ 250 triệu đồng, trong đó Ngân hàng Chính sách Xã hội tự huy động được 1 tỷ.
Vốn do Ủy ban Nhân dân tỉnh giao chuyển 750 triệu.
Và từ ngân hàng huyện chuyển sang là 500 triệu.
Số lượng lao động và kinh doanh cá thể được vay từ nguồn vốn này vẫn còn hạn chế nhiều với nhu cầu thực tế tại địa phương.
Đến hợp tác xã Thanh Long, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Ít ai biết rằng ông chủ của hợp tác xã trồng thanh long là một cán bộ bộ đội nghỉ hưu.
Ông Đoàn Quang Ngọc sau khi nghỉ hưu trong ngành bộ đội.
Ông đã mạnh bạo mở hợp tác xã trồng trọt, chăn nuôi tổng hợp.
Gồm 4 hectare cây ăn quả thanh long, hơn 2 hectare cây thảo dược và một số lượng hươu, nai, lợn rừng.
Hợp tác xã của ông tạo công ăn việc làm thường xuyên cho 11, 12 lao động, chủ yếu là các cán bộ nghỉ hưu. Bản thân tôi về hưu nhưng mà tôi ngoài cái công việc mà công tác xã hội ra, tôi còn thấy rằng là cái sức khỏe của tôi khi cái công việc ở đây rất là phù hợp với sức khỏe. Thế nên là tôi vào đây để tôi làm ở trong cái doanh nghiệp của anh Ngọc này.
Mức lương thu nhập thì tùy theo đặc thù của công việc, từ 4 đến 6 triệu.
Hiện tại mô hình hợp tác xã nông nghiệp kiểu như hợp tác xã Thanh Long của ông Đoàn Quang Ngọc cũng khá phổ biến tại Uông Bí.
Các mô hình này được vay từ Quỹ Quốc gia giải quyết việc làm đã hỗ trợ rất lớn cho vấn đề giải quyết việc làm tại chỗ.
Đặc biệt cho đối tượng lao động sau nghỉ hưu vẫn còn sức khỏe.
Ngân hàng Chính sách Xã hội và địa phương đã tạo điều kiện tốt để các đối tượng được tiếp cận nguồn vốn.
Sử dụng hiệu quả nguồn vốn.
các mô hình này được vay từ quỹ quốc gia giải quyết việc làm đã hỗ trợ rất lớn cho vấn đề giải quyết việc làm tại chỗ

Cận với nguồn vốn. Từ khi mà cái nguồn vốn giải quyết việc làm này được triển khai đến nay thì nguồn vốn tương đối là có hiệu quả, tạo được.
đặc biệt cho đối tượng lao động sau nghỉ hưu vẫn còn sức khỏe

Cái nguồn vốn cho vay về cái chương trình giải quyết việc làm của tôi là 486 tỷ. Thì trong đó thì cái nguồn vốn của trung.

Và nguồn vốn mà Ủy ban nhân dân tỉnh chuyển sang ủy thác cho vay là 106 tỷ.
Và hiện nay dư nợ cái chương trình cho vay giải quyết việc làm của chúng tôi là 456 tỷ.
Trong đó là quá hạn chỉ có 3 tỷ mốt là chiếm có 0,3.
Thì nhìn chung là các cái hộ vay và cơ sở sản xuất kinh doanh là vay vốn là đều sử dụng đúng mục đích, có hiệu quả.
Vốn vay phát huy được hiệu quả rõ nét tại những hộ gia đình sinh sống tại các địa bàn khó khăn, vùng núi với mô hình kinh tế nông lâm ngư nghiệp là chủ yếu nhằm phát huy thế mạnh của tỉnh Quảng Ninh, mở rộng quy mô sản xuất, kinh doanh.
Một số mô hình kinh tế nổi bật nhất là sản phẩm ô cốp tại địa phương như mô hình thanh long ruột đỏ Uông Bí, nuôi thủy sản Quảng Yên, vườn cây ăn quả, cây dược liệu.
Đặc biệt là mô hình nuôi trồng thủy sản là những mô hình cần được hỗ trợ vốn vay từ các chương trình giải quyết việc làm.
Giai đoạn 2016-2018, nguồn vốn vay từ quỹ quốc gia đã giải quyết được 13.395 lượt lao động có việc làm tại Quảng Ninh.
Từ năm 2016 đến nay, hoạt động cho vay từ Quỹ Quốc gia về việc làm thực hiện theo quy định tại Luật Việc làm đã có những điều chỉnh phù hợp so với giai đoạn trước nhằm phù hợp với thực tiễn.
Theo báo cáo của Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam, tính đến ngày 30 tháng 9 năm 2018.
Nguồn vốn cho vay giải quyết việc làm đạt 14.560 tỷ đồng, trong đó vốn từ Quỹ quốc gia về việc làm là 4.497 tỷ đồng.
Và các nguồn từ tiền thu lãi, nguồn vốn địa phương ủy thác cho vay để giải quyết việc làm, nguồn vốn do Ngân hàng Chính sách Xã hội huy động.
Vấn đề vay vốn từ Quỹ Quốc gia giải quyết việc làm trong những năm qua đã đem lại cái hiệu quả hết sức thiết thực.
Đối với người lao động và đối với các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Bình quân mỗi một năm chúng ta giải quyết trên 100.000 lao động có việc làm.
Thông qua tự tạo việc làm hoặc là thông qua các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Thứ hai, trong những năm qua chúng ta đã hỗ trợ cho trên 115.000 người đi làm việc có thời hạn ở nước ngoài theo hợp đồng.
Và rất nhiều người được hỗ trợ, nhiều gia đình được hỗ trợ.
Từ vốn này đã thoát nghèo, trở thành những hộ mà có mức sống trung bình ở các địa phương.
Đặc biệt là những vùng sâu, vùng xa, những cái vùng mà đồng bào dân tộc.
Chương trình cho vay giải quyết việc làm, đặc biệt sau này thực hiện theo luật việc làm và Nghị định 61 Chính phủ là có rất nhiều ý nghĩa.
Rất là quan trọng trong cái.

Và từ đó góp phần quan trọng để thực hiện các mục tiêu quốc gia của chính phủ.
Mục tiêu về giảm nghèo bền vững và xây dựng nông thôn mới.
Và đặc biệt trong giai đoạn tới thì nguồn vốn từ cái chương trình này sẽ có vai trò rất quan trọng.
Trong cái việc là giúp cho người lao động sau khi học nghề có nguồn vốn để khởi sắc tạo việc làm.
Tuy nhiên, thực tế cũng cho thấy số vốn cho vay từ Quỹ quốc gia về việc làm mới chỉ đáp ứng được khoảng 30 35% nhu cầu thực tế từ nguồn vốn.
Đặc biệt, nhu cầu trong vấn đề giải quyết việc làm tại chỗ cho thanh niên nông thôn.
Cũng như nhu cầu tăng mức cho vay đối với người lao động và hộ kinh doanh nhằm nâng cao hiệu quả hơn nữa đối với hoạt động đầu tư.
Là một trong những khó khăn cần được tháo gỡ để nâng cao hiệu quả sử dụng quỹ quốc gia về việc làm.
Nhu cầu vay của đoàn viên thanh niên là rất nhiều, tuy nhiên là cái nguồn vốn thì lại có hạn chế.
Trên cơ sở đấy thì tôi cũng có một số các cái đề xuất.
Cái đề xuất thứ nhất đấy là đề nghị là tăng cái nguồn vốn vay hỗ trợ giải quyết việc làm.
Cái đề xuất thứ hai đấy là bây giờ theo quy định.
Thì đối với lại là những cái dự án mà từ 50 triệu trở lên là phải thế chấp.
Thì tôi cũng đề nghị là điều chỉnh lại là đối với những dự án là vay từ 100 triệu trở lên thì mới cần phải thế chấp.
Và cái đề xuất thứ ba đấy là cái vốn sản xuất kinh doanh.
Thì cũng đề nghị là tăng lên là 2 tỷ đồng là trên một dự án.
Nguồn vốn thì đến nay thì cái chủ trương chỉ cho những hộ vay giải quyết việc làm được 50 triệu thôi.
Nhưng mà các hộ đầu tư như nuôi lồng bè thì cũng là đầu tư rất lớn.
Cần cái số tiền là phải lớn, nhưng chúng tôi cũng đề nghị chỗ ngân hàng chính sách của tỉnh cũng là trung ương.
Quan tâm đối với các hộ để phát triển kinh tế và nhân rộng cái mô hình này ra.
Để làm sao phát triển cho nó phát triển kinh tế nó nâng cao.
Và cho nó đáp ứng và làm giàu cho địa phương cũng là làm giàu cho gia đình.
tại hội nghị đánh giá kết quả thực hiện cho vay vốn từ quỹ quốc gia về việc làm giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Cục Việc làm, Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội cùng Ngân hàng Chính sách Việt Nam.
Ngân hàng chính sách các chi nhánh, đại diện Sở Lao động Thương binh và Xã hội các tỉnh.
Và một số tổ chức đoàn thể cũng đã tham luận và đặt ra các vấn đề nhằm nâng cao hiệu quả sử dụng.
Và tăng cường nguồn vốn, hỗ trợ tốt hơn nữa đối với nhu cầu vay giải quyết việc làm hiện nay.
tại hội nghị đánh giá kết quả thực hiện cho vai vốn từ quỹ quốc gia về việc làm gia đình

Sách địa phương ủy thác sang để cho vay hỗ trợ việc làm, mở rộng việc làm, phát huy nội lực kinh tế xã hội tại địa phương.
Đến đây thời lượng chương trình tạp chí Lao động Xã hội tuần này cũng đã hết.
Trong các chương trình tiếp theo, chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin thêm về những tháo gỡ khó khăn.
Nâng cao hiệu quả sử dụng nguồn vốn từ Quỹ quốc gia về việc làm.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình tiếp theo.